Ngay sau khi bị bắt giữ, Thủy và Toàn đã khai báo hành vi như nói trên.
Chúng thừa nhận đang lên kế hoạch chuẩn bị bỏ trốn.